Trong thời gian qua, thành phố Đà Nẵng đã quan tâm triển khai đầu tư nhiều hạng mục cho các bãi tắm công cộng trên địa bàn.
Nhưng thực tế một số bãi tắm hiện chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân và du khách.
Do vậy, trong thời gian tới, Đà Nẵng tiếp tục đầu tư nâng cấp các bãi tắm để hoạt động tương xứng với tốc độ phát triển du lịch trên địa bàn.
Theo Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng, trong thời gian tới, đơn vị sẽ đề xuất mở rộng và nâng cấp quy mô các bãi tắm.
Đồng thời kiến nghị đầu tư, nâng cấp hạ tầng tại các bãi tắm như bổ sung máy phát điện, sửa chữa các hạng mục trong khu tắm nước ngọt.
Nâng cấp và lắp đặt các dụng cụ thể dục thể thao và vui chơi cho trẻ em.